các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá thành công, thu giữ số lượng ma túy rất lớn lên tới 179 bánh heroin. Ban chuyên án bắt giữ 7 đối tượng trong đường dây gồm Phan Hữu Hiệu, Lý Thơ Phước, Phan Thạch Dinh, Nguyễn Thành Nam, Trần Ánh Nguyệt, Trần Đức Trâm và Bùi Đình Trung, tất cả đều trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó Phạm Hữu Hiệu là đối tượng cầm đầu đường dây này.
Khi các đối tượng vận chuyển 179 bánh heroin từ biên giới về đến địa phận thành phố Hồ Chí Minh thì bị tổ công tác phối hợp bắt giữ, thu giữ 179 bánh heroin, hơn 4 tỷ đồng, hai xe ô tô cùng nhiều tăng vật và tài sản khác có liên quan.
Đây là vụ án thu giữ lượng heroin lớn nhất từ trước đến nay tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, qua đó chặt đứt đường dây cung cấp ma túy từ nước ngoài về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Trong khi đó, một tụ điểm ma túy ở xã Giao Lạc, huyện Giao Thủy cũng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định triệt xóa, bắt giữ 5 đối tượng.

Trần Văn Khoa và Nguyễn Văn Khoa đều khai nhận mua ma túy của Hoàng Thị Khương, chú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Sau 2 tuần điều tra, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định cũng đã thi hành lệnh bắt tạm giam Hoàng Thị Khương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Rạng sáng qua, tiến hành kiểm tra quán bar Đông Kinh có địa chỉ tại 106 108 đường Trần Tuấn Khải, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an quận 5 phối hợp với các đơn vị liên quan đã phát hiện hàng trăm đối tượng có dấu hiệu sử dụng ma túy.
Thời điểm này, hàng trăm người đang say sưa trong tiếng nhạc cực lớn.
Theo bóng dáng công an, nhiều đối tượng định bỏ trốn nhưng đều bị tạm giữ.
Kiểm tra nhiều bàn trong quán bar, công an phát hiện nhiều đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ và sử dụng ma túy, thu giữ nhiều gói ni lông chứa ma túy, viên nén ma túy.
Tổng cộng 176 đối tượng gồm 138 nam và 38 nữ có dấu hiệu sử dụng ma túy đã bị tạm giữ về trụ sở công an quận để tiếp tục xét nghiệm.
Trong đó bước đầu đã có 95 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ một đối tượng về hành vi cá cược bóng đá ăn tiền.
Trước đó, lực lượng công an tiến hành kiểm tra và bắt quả tang Võ Công Huỳnh đang có hành vi ghi kèo cá cược bóng đá ăn tiền.
Với một số đối tượng tại nhà của mình ở khu vực thị trấn Long Hải, huyện Long Điền.
Tại cơ quan điều tra, Quỳnh khai nhận từ mối quan hệ quen biết với một đối tượng chưa rõ lai lịch, tổ chức cá cược bóng đá qua mạng internet.
Nên đầu tháng 6 năm 2018, Huỳnh đã nhận hai tài khoản cá cược qua mạng internet có chứa điểm quy đổi ra thành tiền.
Nhằm ghi kèo cá cược các trận bóng đá World Cup cho các con bạc.
Trong khoảng thời gian diễn ra World Cup 2018, Huỳnh đã nhiều lần thực hiện việc cá cược bóng đá với số tiền có khi lên tới 100 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Điền tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ lật xe chở gỗ lậu khiến hai người thiệt mạng, công ty lâm nghiệp Đắc Nguyên, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Vừa ra quyết định tạm đình chỉ công tác toàn bộ cán bộ nhân viên tại trạm quản lý bảo vệ rừng số 1 đóng tại xã Đắc Quyên, gần nơi xảy ra vụ việc.
Theo đó, trạm này có 4 cán bộ nhân viên đang công tác gồm Bùi Đăng Hiệp, trạm trưởng và các ông Nguyễn Hữu Phước, Nguyễn Thanh Tình, Hoàng Hữu Phong.
Cả bốn người trên bị tạm đình chỉ công tác về để viết bản tường trình, phục vụ công tác xác minh làm rõ về vụ lật xe chở gỗ vào rạng sáng ngày 7 tháng 7 vừa qua.
Tại km số 6 đường Quốc phòng, cách trạm quản lý bảo vệ rừng số 1 khoảng 200 m, khiến anh Lê Quang Vinh và Nguyễn Tất Thành cùng chú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông tử vong tại chỗ.
Tại hiện trường, chiếc xe ô tô 7 chỗ lật ngửa giữa đường bị bẹp rúm, bên trong xe chở hàng chục phách gỗ xẻ hộp có khối lượng khoảng 2 mét khối và không có dấu búa kiểm lâm.
Hiện công ty lâm nghiệp Đắc Quyên đang phối hợp với các ngành chức năng để làm rõ vụ việc.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Kiên Giang cho biết đơn vị đã phối hợp với lực lượng kiểm lâm tiến hành kiểm tra một khu du lịch và một nhà hàng tại thành phố Rạch Giá.
Và đã phát hiện có 44 con vật quý hiếm đang bị nuôi nhốt trái phép.
Tại khu du lịch sinh thái Duyên Quê ở khu phố 4, phường Vĩnh Thông, thành phố Rạch Giá do bà Ngô Mỹ Duyên làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 21 cá thể được nuôi nhốt là động vật hoang dã, nguy cấp quý hiếm, ưu tiên bảo vệ, gồm đà điểu, khỉ, chim trĩ đỏ và cừu nhập từ nước ngoài.
Còn tại nhà hàng Cảnh Biển ở phường Vĩnh Lạc do bà Vương Thị Thùy Vân làm chủ, đoàn kiểm tra tiếp tục phát hiện tại nhà hàng đang lưu giữ.
Nuôi nhốt 23 cá thể gồm khỉ, nhím, chăn, cầy hương, công, chim trĩ, kỳ đà hoa, cần đước và kỳ tôm.
Tại thời điểm kiểm tra, cả hai chủ cơ sở đều không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, trên thực tế là đã có rất nhiều bài học đắt giá và đau lòng về vấn nạn kinh doanh đa cấp.
Thế nhưng thực trạng này vẫn đang tiếp diễn tại khắp các vùng quê ở tỉnh Quảng Nam.
Các nhóm đối tượng núp bóng dưới hình thức tổ chức chương trình tri ân khách hàng hay là quay quảng bá sản phẩm để bán hàng kém chất lượng.
Lừa gạt số tiền hơn 200 triệu đồng của 87 hộ dân trên địa bàn huyện Phú Ninh.
Sau khi nhóm đối tượng này rời khỏi địa phương, gia đình ông Nguyễn Ngọc Thành phải gánh món nợ hơn 3 triệu đồng cùng với các sản phẩm kém chất lượng như thế này.
Không chỉ riêng ông Thành mà 87 hộ dân khác trên địa bàn ba xã Tam An, Tam Đàn và Tam Đại cũng lâm vào cảnh.
Đứng ngồi không yên khi phải chạy vậy, vay mượn để được mua hàng giá rẻ.
Câu chuyện xảy ra đã để lại những hệ lụy nghiêm trọng, ảnh hưởng đến đời sống kinh tế của người dân, gây mất tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Chính vì thế, người dân nên chọn mua những sản phẩm tại các cơ sở uy tín, có đầy đủ nguồn gốc xuất xứ, đồng thời phải nâng cao tinh thần cảnh giác với các hành vi có dấu hiệu lừa đảo để tránh trường hợp tiền mất tật mang.
Tiếp theo, biên tập viên Viu Anh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Thị Niêm, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xóm Khả, xã Quý Hòa, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình về tội môi giới mại dâm. Đối tượng này cao 1m47, sống mũi lõm, dái tai vuông, trúc và có sẹo tròn 0,2 x 0,2 mm, cách 2,5 cm trên sau mép trái. Còn liên quan đến tội trộm cắp tài sản, Công an huyện
các bạn nhớ đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
tiếp theo quý vị và các bạn nhớ đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
tiếp theo quý vị và các bạn nhớ đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn nhớ đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé